Ngày 6 tháng 2, Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel Bermúdez đã dự lễ khai trương và cắt băng khánh thành.
Gian hàng triển lãm của Việt Nam, quốc gia khách mời danh dự tại Hội chợ sách quốc tế La Habana lần thứ 29.
Tham dự buổi lễ còn có nhiều lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước Cuba.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba dẫn đầu đoàn đại biểu tham dự sự kiện.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Văn hóa, Thể thao và Du lịch Phạm Anh Tuấn đã nêu bật ý nghĩa to lớn của sách và văn hóa đọc.
Cũng như tầm vóc của hội chợ sách quốc tế La Habana.
Các nhà xuất bản Việt Nam mang tới hội chợ lần này hơn 700 đầu sách, 2.000 ấn bản với các ngôn ngữ Việt, Tây Ban Nha, Anh và Pháp.
Để giới thiệu những tác phẩm tôn vinh mối quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Cuba, lịch sử nước ta qua các thời kỳ.
Một số tác phẩm văn học tiêu biểu và các công trình nghiên cứu về văn hóa nghệ thuật dân gian và hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Đoàn Việt Nam được bố trí gian trưng bày rộng 350 m hai, nằm tại vị trí trang trọng nhất của hội chợ.
Hàng trăm nhà xuất bản và nhà phân phối sách sẽ đem đến khoảng 4.000 đầu sách về các đề tài văn hóa xã hội, chính trị, khoa học kỹ thuật và sách cho thiếu nhi.